Mới đây, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết qua điều tra đã làm rõ 11 đối tượng trong ổ nhóm gây rối trật tự công cộng có tuổi đời còn rất trẻ.
Sử dụng hung khí, dao phóng lợn nhằm trả thù mâu thuẫn cá nhân, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo tài liệu điều tra, vào rạng sáng ngày 31 tháng 10, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai nhận tin báo của người dân.
Có hai nhóm đối tượng là thanh niên sử dụng hung khí gồm dao, kiếm đuổi đánh nhau tại chân cầu Yên Duyên, Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Qua quá trình giả soát, lực lượng công an đã làm rõ 11 đối tượng trong ổ nhóm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội nên đã liên hệ với các nhóm để đi trả thù.
Vào tối ngày 30 tháng 10, cả nhóm với khoảng 10 xe máy Way, Vision, SH, kẹp 2, kẹp 3 mang theo hung khí gặp nhóm đối thủ để trả thù.
Khi đến Yên Duyên, Yên Sở, quận Hoàng Mai thì gặp một nhóm khác và bị nhóm này tấn công bằng việc dùng chai thủy tinh chứa xăng và dao phóng lợn đuổi đánh áp đảo.
Nên đã bỏ chạy.
Em có một người bạn tên là Phan Bùi Đạt rủ ạ, cầm tuyếp sắt.

Thị Camura. Sau đấy thì gặp đối thủ ở đoạn đằng Yên Sở, bọn nó đuổi đằng sau thì bọn cháu nhảy xuống xe.
Đánh nhau thì bên nó ném chai với ném bom xăng, thế là bọn cháu chạy vào ngõ. Thì bên nó cũng chạy đi, thế là bọn cháu quay về bên bạn cháu thu lại đồ rồi bọn cháu đi về.
Theo Công an quận Hoàng Mai, 11 đối tượng trong vụ gây rối trật tự công cộng trên đều sinh ra trong những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt như bố mẹ bỏ nhau.
Có trường hợp bố hoặc mẹ đang thụ án tại các trại giam trên cả nước.
Đáng chú ý, có trường hợp đang là học sinh, sinh viên đã bỏ học.
Một số trường hợp nghiện game nên tham gia.
Và các hội nhóm trên mạng xã hội. Qua làm rõ vụ việc thì xác định nhóm đối tượng này có độ tuổi rất trẻ, từ 16 đến 18 tuổi, hoặc có trường hợp chỉ khoảng 14 tuổi. Rất nhiều cháu là thiếu được sự quan tâm của bố mẹ. Đó, dẫn đến cái việc mà các cháu không được tập trung về mặt nhận thức.
Văn hóa, pháp luật, nên dẫn đến sự việc các cháu tụ tập thành nhóm.
Có những hành động nó gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa bàn.
Cũng liên quan đến vụ việc trên, một nhóm khác đã bị công an quận Tây Hồ điều tra, tạm giữ hình sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.